Trong vài ngày tới. Thị trường vàng trong nước đã bước vào tuần giao dịch đầu tiên với kỳ vọng biến động lớn khi trùng với ngày vía thần tài 10 tháng 1 âm lịch.
Ghi nhận vào hôm nay ngày 7 tháng 2 thì giá vàng đã ồ ạt tăng mạnh tại thị trường trong nước.
Giá vàng trong nước mở cửa phiên giao dịch ngày 7 tháng 2 được công ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG.
Niêm yết giá vàng mua vào 62,2 triệu đồng một lượng, giá bán ra là 63,2 triệu đồng một lượng.
Chênh lệch giá mua bán đang là 1 triệu đồng một lượng.
Còn tại SJC, giá vàng mua vào 62,5 triệu đồng một lượng, giá bán ra là 63,2 triệu đồng một lượng.
Chênh lệch giá mua bán vàng SJC đang là 700.000 đồng một lượng.
Nhiều chuyên gia trong nước dự báo giá vàng sẽ tăng vào ngày vía thần tài mùng 10 tháng Giêng.
Vì như các năm trước, người ta quan niệm mua vàng vào ngày vía thần tài sẽ được gặp may mắn tài lộc.
Nên các thượng đế đã không ngần ngại chi ra một khoản tiền lớn để mua vàng.
Tuy nhiên thông thường sau ngày này vàng sẽ giảm nên người mua thường bị lỗ.
Tiền gửi khách hàng tại nhiều ngân hàng đã sụt giảm trong năm 2021.
Trong bối cảnh lãi suất huy động giảm xuống mức thấp kỷ lục.
Và áp lực cạnh tranh từ các kênh đầu tư như chứng khoán, bất động sản.
Báo cáo tài chính vào quý 4 năm 2021 cho thấy lần đầu tiên sau 10 năm.
Sacombank chứng kiến mức sụt giảm về số tiền gửi khách hàng.
Cụ thể là khách hàng đã rút ròng 585 tỷ đồng, giảm xuống mức còn hơn 427.300 tỷ đồng.
trước đó vào năm hai nghìn mười một
Sacombank cũng đã từng chứng kiến mức sụt giảm này vào 3.243 tỷ đồng.
Trong năm 2021, tiền gửi không kỳ hạn tại Sacombank tăng thêm 15.943 tỷ đồng.
Tương ứng tăng gần 20%.
Trong khi tiền gửi có kỳ hạn giảm 16.608 tỷ đồng, tương đương giảm 4,8.
Một loạt ngân hàng khác cũng chứng kiến tốc độ tăng trưởng tiền gửi năm 2022.
Ở mức thấp nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Trong đó có không ít nhà băng tên tuổi trong nhóm tư nhân.
Như Liên Việt Postbank.
Eximbank tăng 2,2.
HD Bank tăng 5%.
ACB tăng 7,6.
Theo giới chuyên môn, việc tăng trưởng tiền gửi chậm lại.
Là do làn sóng Covid-19 bùng phát mạnh.
Khiến thu nhập của người dân bị ảnh hưởng.
Ngoài ra, sức hấp dẫn của các kênh đầu tư như chứng khoán bất động sản.
Và thậm chí là tiền điện tử dù chưa được phép.
Cũng góp phần khiến người dân không còn mặn mà gửi tiền.
Khi lãi suất tiền tiết kiệm vào cuối năm 2021 đã xuống thấp kỷ lục.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Bộ Tài chính, Ủy ban Chứng khoán sẽ triển khai các giải pháp.
Nhằm ổn định hoạt động của Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam.
Đồng thời, bắt đầu tiến trình cơ cấu lại các thị trường cổ phiếu.
Trái phiếu và phát sinh theo hướng chuyên nghiệp hóa.
Bên cạnh việc phát triển thị trường chứng khoán ổn định và minh bạch.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước dự kiến đưa thị trường giao dịch trái phiếu.
Riêng lẻ vào vận hành ngay trong năm nay.
Việc xây dựng và đưa vào vận hành thị trường này.
Cũng nằm trong mục tiêu phát triển đồng bộ các thị trường tài chính tại Việt Nam.
Đánh giá về thị trường trái phiếu.
Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước nhận định đây là thị trường rất nhiều tiềm năng.
Nhưng cũng có rất nhiều vấn đề cần giải quyết.
Để giảm thiểu rủi ro cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư tham gia.
Cũng trong năm nay, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sẽ đẩy mạnh công tác thanh tra giám sát.
Xử lý vi phạm cũng như chuẩn bị các giải pháp ứng phó.
Để đảm bảo thị trường hoạt động công khai minh bạch.
Từ đó củng cố lòng tin của nhà đầu tư.
Đồng thời các nhà đầu tư cũng cần tiếp cận thị trường một cách cẩn trọng.
Phân tích đầy đủ thông tin, tránh tâm lý đầu tư theo phong trào.
Để hạn chế rủi ro khi tham gia giao dịch trên thị trường.
Blockchain là xu hướng công nghệ tất yếu của kỷ nguyên số.
Và được ứng dụng khá phổ biến trong nhiều lĩnh vực.
Từ số lượng người dùng Internet, độ sẵn sàng cho đến sự tiên phong của giới công nghệ trẻ.
Việt Nam được đánh giá là có nhiều lợi thế trong lĩnh vực này.
Tại Việt Nam, quyết định 942 trên QĐ-TTg phê duyệt chiến lược phát triển chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số giai đoạn 2021-2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Trong đó, Thủ tướng giao Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Lựa chọn ưu tiên, đẩy mạnh phong trào nghiên cứu một số công nghệ cốt lõi mà Việt Nam có lợi thế.
Có thể đi tắt đón đầu cũng như có khả năng tạo bứt phá mạnh mẽ như trí tuệ nhân tạo AI.
Chuỗi khối blockchain và thực tế ảo, thực tế tăng cường VR, AR, dữ liệu lớn Big Data.
Tạo điều kiện ứng dụng các công nghệ số tiên tiến trong triển khai chính phủ số.
Đây sẽ là cơ sở pháp lý để nền tảng blockchain được thừa nhận.
Và sử dụng rộng rãi ở Việt Nam trong tương lai không xa.
Khi một cái mới nó ra đấy thì chúng ta cần phải có cái sự là như là ở Việt Nam chúng ta.
Đừng nói nhiều đến cái sự sandbox, tức là thí nghiệm.
Vậy thì cần phải có những cái tổ chức mà được phép của các cái cơ quan quản lý nhà nước cho phép để thử nghiệm.
Qua cái việc thí nghiệm như vậy thì rút ra được những các cái là tư vấn với nhà nước là những cái gì nên làm và những cái gì không nên làm.
Đối với cái mới thì chúng ta cần phải mở đường cho những cái mới phát triển.
Vậy thì cái việc đầu tiên đó là phải cho ra đời những cái tổ chức để thử nghiệm nó.
Rồi từ đó chúng ta phải đưa ra luật để quản lý và lại tiếp tục nâng cấp để sửa đổi.
Chứ còn nếu như là cái mới mà chúng ta lại chưa có luật hoặc là không quản lý được và chúng ta cấm.
Thì chúng ta sẽ đi chậm hơn thế giới hoặc là chúng ta sẽ không có thể nào hội nhập quốc tế được.
Chuyên gia công nghệ cho rằng tiền mã hóa là ứng dụng dễ nhận thấy nhất của blockchain.
Việt Nam là quốc gia có một lượng lớn người dân quan tâm tham gia vào lĩnh vực này.
Đồng nghĩa với việc chúng ta đã có một thị trường tương đối lớn.
Theo cuộc khảo sát của Statista, Việt Nam thuộc top 3 toàn cầu về tỷ lệ người dân sở hữu tiền điện tử.
Bên cạnh đó, thị trường thương mại điện tử trong những năm gần đây có tốc độ tăng trưởng mạnh mẽ.
Cùng với đó, xu hướng thanh toán không dùng tiền mặt cũng gia tăng nhanh chóng.
Do đó, việc phát hành tiền kỹ thuật số của Ngân hàng Nhà nước cũng có thể giúp thúc đẩy thêm quá trình này.
Sắp tới để cho đẩy mạnh cái phát triển kinh tế số thì chắc chắn tôi cho rằng.
Chính phủ cũng sẽ nghiên cứu để phát triển cái đồng tiền số quốc gia thay vì chỉ là đồng tiền giấy và đồng tiền kim loại.
Còn cái đồng tiền số mà chúng ta đang nói, nó cũng dựa gắn vào kinh tế số này.
Nhưng mà nó tráo đổi khái niệm làm cho người ta tưởng.
Cái đồng tiền số như là Bitcoin nó là một thành phần của kinh tế số và sẽ phát triển.
Từ đó làm nhiều người đầu cơ đồng tiền số và có thể là sinh ra những cái hệ lụy. Hệ lụy đó là.
Mình đưa vào những đồng tiền ảo mà nó không có giá trị thật sự, rồi cuối cùng chúng ta bị thua lỗ.
Đó là mặt trái của đồng tiền số mà chúng ta cần phải để ý.
Công nghệ chuỗi khối blockchain đang được ứng dụng trong nhiều ngành như truyền hình, âm nhạc, xuất bản điện tử, camera an ninh, truy xuất nguồn gốc nông sản, logistics.
Ở Việt Nam.
Nhiều công ty.
Đã ra đời để nghiên cứu và ứng dụng công nghệ blockchain.
TC Cloud là một loại hình mới của nền tảng dịch vụ đám mây khai thác sức mạnh điện toán đa dạng.
Được phát triển bởi An International.
Đây là công nghệ cho phép người dùng khai thác nguồn tài nguyên thông qua cơ sở dữ liệu của phần cứng.
Bằng hình thức này.
Thì người dùng có thể tự do khai thác tài nguyên mà không cần dùng đến phần cứng, phần mềm hay băng thông.
Đây được xem là cách làm đơn giản nhưng cho hiệu quả cao, an toàn và nhanh hơn.
Công nghệ 4.0, mọi người rất dễ tiếp xúc với Internet và mạng.
Và ứng dụng về đầu tư kinh doanh đang là một xu thế lớn.
DigiDAO chúng tôi cung cấp dịch vụ cho thuê khai thác điện toán đám mây để khai thác tiền mã hóa.
Trong xã hội số.
Sức nóng của tài sản mã hóa thế hệ mới vừa khiến bức tranh thị trường sôi động.
Song cũng tăng rủi ro cho nhà đầu tư.
tiền số vẫn đang xuất hiện dưới nhiều hình thức

bây giờ là nhiều cái nền tảng công nghệ
Hệ thống đồng token mới nó ra.
Những clip nó ra mới hơn.
Thì người ta lại thấy rằng là trong một thời gian ngắn, chỉ có thể vài ba tháng thôi.
Hoặc là trong một năm.
Tăng trưởng của nó có thể đến vài chục lần, có khi hàng trăm lần.
Vì thì nếu tôi là nhà đầu tư.
Thì chắc chắn tôi phải giảm dần những cái đồng tiền mà cái hiệu quả nó đã chậm dần lại được rồi.
Mà với quá trình rút vốn như vậy.
Thì nó sẽ làm cho những đồng như là Bitcoin hay là Ethereum có xu hướng giảm giá.
Để người ta rút tiền ra và đầu tư vào những lĩnh vực mới có hiệu quả cao hơn.
Theo các chuyên gia.
Việt Nam đang có nhiều lợi thế trong lĩnh vực blockchain.
Do đó, chúng ta cần đẩy mạnh phát triển cơ sở hạ tầng công nghệ.
Thu hút thêm nhân lực trình độ cao.
Hoàn thiện khung pháp lý cho blockchain và các ứng dụng liên quan như tiền điện tử, trò chơi điện tử.
Tuy nhiên, chỉ khi các startup ứng dụng blockchain nghiêm túc.
Và đầu tư vào công nghệ này một cách thực chất mới có thể hái quả ngọt.
Đồng tiền kỹ thuật số dựa trên công nghệ blockchain là một xu thế, mang lại nhiều lợi ích lớn.
Mở ra các dịch vụ thông minh.
Thúc đẩy thanh.
giúp đỡ khách hàng không dùng tiền mặt
Vì thế Việt Nam cũng cần có sự nghiên cứu kỹ lưỡng, thận trọng với bước đi phù hợp.
Để hạn chế rủi ro, tận dụng những giá trị mang lại từ xu thế mới này.
Chi phí vận tải còn cao do tổ chức vận tải chưa hợp lý.
Chủ yếu bằng đường bộ, xe đa phần chạy hàng một chiều.
Tổ chức giao nhận và các thủ tục hành chính còn rườm rà.
Chất lượng dịch vụ kho bãi thấp.
Chưa giảm được thời gian gom hàng, trả hàng, làm thủ tục.
Khiến tăng thêm về chi phí.
Từ đó đã đẩy chi phí logistics lên khá cao.
Ảnh hưởng đến sự phát triển chung của nền kinh tế.
Ngoài các yếu tố khách quan.
Ngành logistics của thành phố vẫn còn nhiều điểm nghẽn chưa được khai thông.
Theo đó, hoạt động logistics của tp hcm hiện nay.
Chủ yếu tập trung tại khâu vận chuyển, đưa rút hàng khỏi cảng.
Vốn là một trong những khâu tạo ít giá trị gia tăng nhất.
Trong chuỗi cung ứng dịch vụ logistics.
Vận tải đường bộ vẫn duy trì là xương sống.
Trong khi đường hàng không thì không có máy bay chở hàng chuyên dụng.
Còn đường thủy thì hạn chế về luồng lạch.
Và chưa được đầu tư đúng mức.
Hiện nay phải nói là thách thức lớn nhất của ngành logistics.
Là cái cơ sở hạ tầng.
Hạ tầng, chính cái cơ sở hạ tầng hiện nay là nó còn hạn chế.
Dẫn đến cái chi phí logistics của Việt Nam.
Nói chung và đặc biệt Hồ Chí Minh nói riêng thì là rất là cao.
So với các nước trên khu vực.
Thì cái việc mà chi phí logistics cao như vậy.
Thì nó giảm sút cái thu hút đầu tư của từ nước ngoài.
So với các nước ở trong khu vực.
Cái khả năng về cái kinh tế vốn.
Kể cả nguồn nhân lực.
Kể cả trang thiết bị máy móc.
Thì hầu như là cũng rất là không có nhiều.
Và cơ bản những công việc là làm đơn giản.
Và làm dịch vụ cho các doanh nghiệp nước ngoài.
Và cụ thể đó là cũng không có những cái đội tàu xà lan.
Kể cả tàu biển hay kể cả tàu hàng không.
Do vậy thì hầu như là.
Kể cả luôn cái kho bãi.
Cái kho bãi để phục vụ cho logistics.
Kể cả các doanh nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh hầu như cũng không được hình thành tại Thành phố Hồ Chí Minh.